Thưa quý vị, sáng nay Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Bốn ca mắc mới này đều là đồng nghiệp của nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong khi đó, Hà Nội cũng có thêm hai trường hợp mắc mới COVID-19 tại Ba Đình và Nam Từ Liêm trong sáng nay.
Còn tại Quảng Ninh thì sáng nay cũng ghi nhận thêm 3 trường hợp mắc COVID-19 đều là các đối tượng F1 đang được cách ly tập trung.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra tại các địa điểm liên quan đến trường hợp F1.
Xác minh các trường hợp F2 để thực hiện các biện pháp cách ly và xét nghiệm theo quy định.
Như vậy là tính đến nay Việt Nam đã ghi nhận 2.010 ca mắc COVID-19. Vâng, thưa quý vị.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ra chỉ thị tăng cường các biện pháp cấp bách về cách ly và phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ quan chức năng đã xác định nhiều trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 liên quan đến nhân viên sân bay.
và để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Trong ngành hàng không, lãnh đạo ngành hàng không yêu cầu tất cả các đơn vị nâng mức phòng chống dịch covid mười chín.
Lên mức cảnh báo cao nhất, đặc biệt là tại sân bay và các cơ sở điều hành bay.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cảng vụ hàng không, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các hãng hàng không và các cơ quan đơn vị trong ngành hàng không thực hiện nghiêm túc đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Bên cạnh đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan trên tổ chức kiểm tra thân nhiệt kịp thời.
Phát hiện các hành khách có triệu chứng bất thường để thông báo cho cơ quan y tế có thẩm quyền theo dõi.
Và có biện pháp xử lý theo quy định, thường xuyên vệ sinh khử trùng các trang thiết bị.
Và các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao tại khu vực làm việc thuộc cảng hàng không, sân bay.
Để hạn chế tối đa lây lan của dịch bệnh.
Đối với các hãng hàng không, Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo có trách nhiệm yêu cầu tất cả hành khách.
Phải tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch trước khi lên tàu bay và trong suốt chuyến bay.
Đặc biệt đeo khẩu trang trên các chuyến bay.
Đồng thời các hãng hàng không cần ra soát lại các quy trình, có biện pháp xử lý.
Đối với các trường hợp vi phạm về cách ly y tế và nghiên cứu đề xuất các giải pháp khắc phục.
Việc lây lan dịch bệnh ra cộng đồng thông qua các thành viên tổ bay.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh vừa ra công văn hỏa tốc.
Về việc điều chỉnh phương án tổ chức hoạt động vận tải phục vụ phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, từ 6 giờ ngày hôm nay ngày 8 tháng 2, Quảng Ninh dừng hoạt động kinh doanh vận tải khách công cộng liên tỉnh.
Cả đường bộ, đường thủy nội địa ra vào tỉnh, trừ các trường hợp đặc biệt.
Như vậy, chỉ sau 36 giờ đồng hồ cho phép mở cửa lại các hoạt động vận tải hành khách ra vào tỉnh.
Quảng Ninh đã lại tiếp tục đóng cửa trở lại.
Một điểm đáng chú ý nữa trong văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trường hợp cán bộ công chức viên chức công nhân người lao động muốn rời khỏi Quảng Ninh phải được phép của thủ trưởng đơn vị.
Thực hiện kê khai y tế và có phiếu xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai của cơ sở y tế có thẩm quyền.
Công bố trước khi ra khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ninh và khi quay trở lại tỉnh Quảng Ninh.
Phải được các cơ sở y tế của Quảng Ninh kiểm tra xác nhận cụ thể.
Thì mới được gia nhập cộng đồng và đi làm tại đơn vị trong tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại các địa phương trên cả nước.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Sau gần 2 ngày triển khai các tổ chốt, công an thành phố và các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra thân nhiệt.
Và lưu lại hành trình của tất cả mọi trường hợp ngoại tỉnh ra vào các cửa ngõ của thành phố.
Chốt kiểm soát y tế đường Tạ Quang Bửu, cửa ngõ phía Bắc vào thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, lực lượng chức năng đã tiến hành dừng tất cả người và phương tiện ngoại tỉnh.
Nhất là đến từ những địa phương đang có dịch COVID-19 để tiến hành các biện pháp kiểm tra cần thiết.
Như đo thân nhiệt, khai báo lịch sử đi lại từng cá nhân theo quy định.
Sau khi khai báo y tế đầy đủ và không có các triệu chứng cơ bản của dịch bệnh.
Người dân mới đủ điều kiện để tiếp tục hành trình.

mười bốn chốt chống dịch
Đà Nẵng đã thành lập 14 chốt kiểm soát phòng chống dịch tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Cũng như cảng biển, sân bay, ga đường sắt.
Tại các chốt này, công an thành phố và các lực lượng chức năng sẽ thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Liên tục các ngày trong tuần cho đến khi dịch bệnh được kiểm soát.
Những cái chốt như thế này rất rất là cần thiết.
Đấy, thứ nhất là những cái chốt này mình kiểm tra thì mới kiểm soát được dịch.
Chứ không có những chốt này là mình không thể kiểm soát được.
Đấy, hết sức cần thiết và kiểm tra còn gắt gao hơn nữa.
Yêu cầu người dân là phải thực hiện gọi là.
Đây là biện pháp được Đà Nẵng áp dụng nhằm kiểm soát.
Ngăn chặn các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín vào địa bàn.
Đồng thời góp phần giúp người dân thành phố yên tâm vui xuân đón Tết trong an toàn.
Các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn phải lưu trữ đầy đủ thông tin hành khách.
Do các đơn vị vận tải cung cấp tối thiểu 21 ngày để phục vụ cho công tác truy vết nếu có ca mắc covid mười chín.
Đó là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội về việc đảm bảo an toàn giao thông.
chống dịch bệnh covid mười chín trong dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Đối với các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn, phải tăng cường công tác kiểm tra.
Điều kiện kỹ thuật phương tiện, người lái và chỉ xác nhận lệnh vận chuyển cho xe xuất bến.
Khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Các bến xe phải chủ động hướng dẫn các đơn vị vận tải, nhà xe, hành khách.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội về phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện nghiêm việc khai báo y tế qua các ứng dụng smartphone như Bluezone.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo sức khỏe cho lái xe, phụ xe và nhân viên nhà xe.
Như trang bị khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn theo hướng dẫn của ngành y tế.
Thường xuyên khử trùng để đảm bảo vệ sinh phương tiện.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an huyện Yà Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng mua trên 2,3 tạ pháo.
Từ tỉnh Gia Lai về Đắk Lắc bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Ngoài tăng vật là số lượng lớn pháo nổ thì cơ quan công an còn thu giữ thêm.
Một khẩu súng cùng với 4 viên đạn.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV.
Sau một thời gian theo dõi, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Yaleo.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông huyện đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch covid mười chín ở xã Yaleo, huyện Yaleo đã dừng chiếc xe ô tô bán tải.
Mang biển kiểm soát 47C 17040 chạy hướng Gia Lai đi Đắk Lắc để kiểm tra.
Trên xe.
Tổ công tác phát hiện có 12 bao tải và 3 thùng cắt tông.
Bên trong chứa trên 2,3 tạ pháo nổ các loại.
Ngay lập tức, tổ công tác đã khống chế và bắt giữ tài xế điều khiển chiếc xe.
Đó là Trần Mai Toàn, 34 tuổi, trú tại xã Iato, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Khám xét trên người Toàn, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng và 4 viên đạn.
Bước đầu Toàn khai nhận đã thuê xe ô tô đi sang tỉnh Gia Lai.
Mua số pháo trên với giá 115 triệu đồng về bán lại kiếm lời.
Còn khẩu súng Toàn mua ở cửa khẩu Lệ Thanh, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai với giá 20 triệu đồng. Trong thời gian làm ăn thua lỗ, em có nợ nần một số tiền, rồi vay mượn thêm để qua cửa khẩu mua pháo về bán kiếm lời. Với số lượng pháo nổ các loại như thế này thì hơn 230 kg pháo nổ các loại, thì đây được xác định là cái vụ bắt giữ pháo nổ lớn nhất trên địa bàn huyện Ea Leo từ trước đến nay. Thông qua vụ việc.
Lực lượng công an khuyến cáo mọi người dân không nên có hành vi mua bán, tàng trữ.
Và sử dụng trái phép các loại pháo nổ.
Đừng vì cái hám lợi trước mắt mà vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Mong rằng mọi người dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Để được hưởng một cái Tết an lành, yên vui và đầm ấm bên người thân.
Hiện công an huyện Yaleo đang tạm giữ hình sự Trần Mai Toàn.
Cùng trên 2,3 tạ pháo và súng đạn nói trên để xử lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ kho đệm điện không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa phận thôn Sơn Mãn.
Xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Sau thời gian điều tra giả soát các kho hàng có dấu hiệu vi phạm trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Về dấu hiệu vi phạm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, khoảng 11 giờ ngày 6 tháng 2.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai.
Và các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra kho hàng tại khu công nghiệp Đông Phố Mới.
Do Phạm Tuấn Long sinh năm 1988, trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Đinh Tiến Đạt sinh năm 2001.
Trú tại thành phố Lào Cai và Nguyễn Quốc Ninh sinh năm 1986, trú tại Hạ Hòa, Phú Thọ cùng làm chủ.
Bên trong kho hàng có nhiều thùng bìa giấy chứa 660 chiếc đệm giữ nhiệt sử dụng điện.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc.
Của lô đệm điện nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ toàn bộ lô hàng kể trên. Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm đếm và thống kê toàn bộ lô hàng.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.